Và khi có hành vi vi phạm pháp luật thì đều bị xử lý như nhau, không thể lấy cái thành tích này để che giấu đi những cái hành vi vi phạm pháp luật khác. Về vấn đề này, nhiều chuyên gia bày tỏ quan điểm, không chỉ riêng hành vi trốn thuế.
Bất kể hành vi nào núp danh hoạt động bảo vệ môi trường gây nguy hại cho xã hội.
Đều phải chịu sự nghiêm trị của pháp luật.
Trước đó, chúng ta cũng đã tuyên phạt 5 năm tù giam với Lê Văn Dũng.
Tức Lê Dũng Vova, về hành vi làm, tàng trữ, tán phát hoặc tuyên truyền thông tin.
Tài liệu vật phẩm nhằm chống nhà nước xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Thưa quý vị khán giả.
Ở nhà nước pháp quyền thì pháp luật là công cụ.
Hữu hiệu để quản lý.
Do vậy, pháp luật luôn ở thế thượng tôn.
Dù bất kể là ai, hoạt động trong lĩnh vực gì.
Nếu vi phạm pháp luật sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong hoạt động bảo vệ môi trường.
Việt Nam luôn là quốc gia có nhiều nỗ lực kiểm soát ô nhiễm môi trường.
Minh chứng rõ ràng nhất là cam kết đưa mức phát thải dòng về không vào năm 2050 của Việt Nam.
Tại hội nghị lần thứ 26 các bên tham gia Công ước khung của Liên Hợp Quốc.
Về biến đổi khí hậu COP 26.
Diễn ra vào cuối năm 2021 tại Vương quốc Anh.
Hành vi lợi dụng hoạt động bảo vệ môi trường để vi phạm pháp luật.
Hay phớt lờ sự thật, suy diễn, xuyên tạc, làm sai bản chất vụ việc.
Là những hành vi cần phải lên án và trừng trị thích đáng.